Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua tại khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã liên tiếp xảy ra mưa lớn kéo dài.
Tổng lượng mưa một số nơi tới trên 800 mm, đồng thời các hồ thủy lợi, thủy điện phải xả nước điều tiết lũ để đảm bảo an toàn.
Rất nhiều nơi đã xảy ra ngập lụt sâu, sạt lở đường gây chia cắt giao thông.
Một số người dân đã bị nạn do lũ cuốn, hàng chục nghìn hộ dân bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Và để tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ, Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các tỉnh không để người dân đói rét do thiên tai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa lớn tại miền Trung sẽ kết thúc trong ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12.
Trong đó hai điểm xấp xỉ đạt xấp xỉ lũ lịch sử vào năm 1993 và 2013 là sông Côn ở tỉnh Bình Định và sông Ba ở Phú Yên.
Vào sáng ngày hôm nay, lũ trên sông Côn còn trên báo động 3 là 1 m, sông Ba trên báo động 3 là 0,9 m. Lũ trên các sông này sẽ xuống vào chiều tối ngày hôm nay.
Theo nhận định của các chuyên gia thì đợt mưa này gần như là cuối cùng của năm 2022.
Tuy nhiên, các địa phương cùng với các ngành chức năng vẫn cần sẵn sàng tâm thế ứng phó.
Nếu xuất hiện đợt mưa tiếp theo, vì trong những ngày vừa qua các hồ chứa đã đầy nước.
Trong ngày hôm nay, nguy cơ ngập lụt vẫn là rất lớn, một số khu vực nhà dân đã xuất hiện tình trạng sung yếu.
Lực lượng chức năng cần đưa người dân ra khỏi nhà.
Có người do điều kiện sức khỏe, bệnh tật sinh nở thì cần được bố trí phương tiện hỗ trợ, tránh để người dân di chuyển bằng phương tiện tự phát rất nguy hiểm.
Hiện nay lũ trên các sông trong tỉnh Phú Yên đang giảm chậm.
Thế nhưng vẫn còn ở mức cao.
Trong đêm ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay thì thành phố Tuy Hòa và rất nhiều khu dân cư ở tất cả các huyện bị ngập chìm trong lũ, đã có 4 người chết do lũ cuốn trôi.
Do nước lũ dâng cao, từ đêm qua đến sáng nay, thành phố Tuy Hòa bị chìm trong biển nước, nhiều khu vực bị cúp điện để đảm bảo an toàn.
Đến 9 giờ sáng nay, nước giảm khoảng 40 cm, tuy nhiên vẫn còn mức cao.
Toàn thành phố đã phải di rời sơ tán 2.131 hộ với hơn 7.000 người đến nơi an toàn.
Hiện tại người dân các vùng ngập sâu vẫn ở lại các nơi sơ tán, chờ nước rút mới trở về nhà.
Bà con cho biết đây là đợt lũ lớn nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây, tương đương mức lũ năm 2009 và thấp hơn lũ lịch sử năm 1997.
Nhưng nước lũ dâng quá nhanh, bà con không kịp trở tay.
Dịch bệnh kéo dài và đang bùng phát trở lại, việc làm ăn đã khó khăn, lại thêm lũ lụt khiến bà con thiệt hại nặng nề.
Cứ nghĩ là bệnh dịch không dám mua bông la giôn trồng.
À. Rồi lấy trong.
Với trong ngò. À, thì xuống hết như tiền giống.
Xuống là cũng hết 4 triệu tiền giống đâu, 2 triệu ngò.
Mà nó lên ngon lắm chứ nhìn thấy mà coi như không có thu.

giờ đây giờ giờ giờ không biết gì nữa
Triệu dư sức chứ có.
Đổ ong đổ.
Nước kia bằng nó ngập lúc ấy á.
rồi có hai xeo rồi
Giờ không biết gì nữa. Bông xuống giống rồi à? Rồi xuống giống rồi. Xuống bao nhiêu sào rồi? Xuống cỡ
Hai sào rồi. Hết nhiêu tiền giống rồi? Đâu cỡ nằm cái giá tầm 20 triệu.
Tại huyện Sông Hinh, trong chiều và đêm qua, hơn 400 ngôi nhà và 1.600 khẩu của xã Sơn Giang bị chìm trong nước.
Trong đó hàng chục ngôi nhà bị ngập đến nóc, nhiều người mắc kẹt vì nước lên nhanh.
Mặc dù rất khẩn cấp, nhưng phải đến giữa buổi chiều, lực lượng bộ đội địa phương cùng xuồng máy chuyên dụng mới tiếp cận được khu vực bị ngập.
Do tuyến quốc lộ 29 bị chia cắt nhiều đoạn vì nước ngập hoặc sạt lở.
Gần 24 giờ đêm cùng ngày, số người mắc kẹt trong vùng ngập đã được đội cứu hộ tìm thấy và di rời đến nơi an toàn.
Chạy không kịp, coi như là nước lên nhanh quá, bà quân chạy không kịp, không kịp trở tay.
Cho nên là nói chung là gà ngué coi như heo gà rồi vịt.
Rồi lúa thóc phân chua chỉ là ướt hết.
Coi như là mất trắng rồi đó.
Chạy được có mấy con bò mà chờ bò không biết chạy đi đâu, cô tìm chưa ra nữa đây.
Thiệt hại của bà con dân là hầu hết là cái thức ăn gia súc cũng như là cho người và trâu bò, đặc biệt là rơm rạ.
Và cái lương thực thực phẩm bà con dự trữ thì do cái lượng nước nó quá lớn cho nên là bà con không chủ động được.
Cho nên hiện giờ là ướt hết.
Nên cái này là đánh giá là sau cái thiệt hại sau cái mưa lũ này thì thiệt hại cho bà con dân là cũng rất là nặng nề.
Thiệt hại do thiên tai ngập lụt trên địa bàn tỉnh Phú Yên đến 8 giờ sáng nay, ngày 1 tháng 12, đã có 4 người chết.
Huyện Phú Hòa hai người, huyện Sơn Hòa hai người chết do trôi lật cano trong quá trình chở đi di rời tránh lũ.
Một người ở thành phố Tuy Hòa bị mất tích.
Số nhà ở hiện đang bị ngập gần 29 hộ, bị chia cắt hơn 9.200 hộ.
Các tuyến đường tỉnh, huyện, xã bị ngập sâu.
Bị chia cắt tại một số vị trí ngầm tràn, mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét.
Gây ách tắc giao thông.
Sạt lở bồi lấp, sụt lún nền đường, mặt đường.
Hiện nay, lũ trên các sông đang giảm chậm.
Các địa phương tiếp tục kiểm tra giả soát, thống kê, báo cáo thiệt hại.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho tới 18 h ngày 30 tháng 11.
Hà Nội đã ghi nhận 10.562 ca mắc covid mười chín tại 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Kể từ đầu năm nay, năm 2021 cho đến nay.
Thì toàn thành phố ghi nhận 10.
Ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến thông tin là Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine covid mười chín Pfizer 124001 và 123.
Cho trẻ để xin ý kiến của Bộ Y tế.
Theo bà Hà thì khi nhận được nhiều ý kiến đóng góp và lo ngại của phụ huynh.
Sở đã tiếp thu và tiến hành rà soát lại tất cả các khâu trong vấn đề tiêm chủng. Cùng.
Với đó, Sở Y tế Hà Nội cũng xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế về hai lô vaccine của Pfizer nói trên.
Có hạn sử dụng tại giấy chứng nhận xuất xưởng là ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Và được tăng hạn lên thành ngày 28 tháng 2 năm 2022 để thực hiện việc tiêm chủng cho học sinh.
Các lô vaccine khác vẫn được triển khai tiêm bình thường.
Trong khi đó thì vào ngày hôm nay ngày 1 tháng 12, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân tham gia chăm sóc.
Và điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19. Theo Sở Y tế, nếu như được huy động và kích hoạt.
Thì các cơ sở y tế tư nhân sẽ góp phần không nhỏ giúp giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở và.
Tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý, hai đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma.
Túy vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ, thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11, xác định Lì Giống Pó cùng chú của mình là Lì Bá Ca đang tập kết ma túy với số.
Lượng lớn để đem đi tiêu thụ. Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Tri Lễ.
Huyện Quế Phong, các mũi công tác nhanh chóng đồng loạt áp sát, khống chế, bắt giữ thành công.
Các đối tượng thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai.
Nhận hành vi phạm tội của mình. Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa. Đây là thủ phạm đã gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông trên địa bàn. Cụ thể, khi tiếp nhận tin báo của một bị.
Hải trú tại phường Thanh Khê Đông về việc bị lừa hết số tiền trong tài khoản. Công an quận Thanh Khê.
Đã lập tức vào cuộc. Đến ngày 29 tháng 11, phát hiện Thái là nghi phạm nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại Lâm Đồng. Làm việc với cơ quan điều tra, Thái thừa nhận giữa tháng 11 có ra Đà Nẵng và đã.
Tiếp cận gặp bị hại để xin 500.000 đồng. Từ đó Thái lân la hỏi địa chỉ, số điện thoại để chuẩn bị.
Cho việc chiếm đoạt số tiền lớn hơn. Khi về quê, Thái liên tục nhắn tin hỏi thăm và muốn được trả lại.
Tiền đã giúp đỡ nên nhờ bị hại cung cấp ví tài khoản Momo cũng như là mã OTP của tài khoản ngân hàng.
Liên kết. Và từ đây Thái đã tự động dùng mã OTP lấy tiền về cũng như yêu cầu bị hại nhiều lần.
Chuyển tiền vào hai tài khoản ngân hàng mà Thái đã cung cấp. Từ đầu năm 2020 cho đến thời điểm bị.
Bắt giữ, Thái đã thực hiện được 4 vụ, chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng, dùng toàn bộ vào việc chơi.
Game online và tiêu xài cá nhân. Một nhóm đối tượng trộm cắp chuyên hoạt động phạm tội về đêm.
Đã bị công an phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phối hợp với đội cảnh sát hình sự công.
An Quy Nhơn nhanh chóng điều tra bắt giữ. Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm.
Tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định. Ông Đoàn Văn Mười, chú tổ 1.
Khu vực 1 phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn, là một trong số nạn nhân trong vụ trộm mất cây cảnh trước đó. 10 giờ vợ chồng tôi đi công việc là ra là thấy phát hiện là cái cửa là nó bị cách cái phen ở đầu nó sẽ lách ra cái chìa khóa rồi nó vô. Mà khi là nó vô rồi là tôi mới cái quả xem qua đây mình đâu có tưới nước rồi mà tại sao cánh cửa lại mở. Khi là vô tôi phát hiện.
Đây này là nó nhổ hai cây và nó sẽ bưng mất một cây. Ra soát tại hiện trường các vụ trộm, cơ quan công an nhận định đây là nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp có tổ chức, hầu hết.
Tài sản các đối tượng nhắm đến là xe mô tô, cây cảnh và chim cảnh có giá trị.
Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, những sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc quản lý tài sản hoặc lợi dụng tình hình mưa gió, giả vờ trú mưa.
Rồi bẻ khóa xe hoặc đột nhập vào nhà để trộm tài sản.
Sau nhiều ngày điều tra, các đối tượng trong vụ án đã được xác định. Công an phường đã tổ chức và tuần tra kiểm tra cư trú. Sau đó.

Tạm trú, có hộ khẩu là phường Trần Diệu nhưng đến phường Nhơn Bình tạm trú và có một số cây cảnh không rõ nguồn gốc và nên là tiến hành tạm giữ. Coi ai bắt cây còn trước nhà xuống lấy, còn chỗ nào có lưới là lấy kìm mà ông đưa cái em đi rồi lúc hơn 12 giờ đêm khu vực em lấy là ở dưới ở sáu. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong chưa đầy 2 tháng.
Đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và 6 vụ trộm khác tại huyện Tuy Phước và Phù Mỹ.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án, bắt giữ các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã thể hiện bản lĩnh nghiệp vụ, tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Phạm Hồng Thái, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Vi Văn Sô, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Nam.
Xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Phương, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Yên.
Xã Nghĩa Dũng, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.